Do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với hoạt động của vùng hội tụ gió trên cao.
Tại Lào Cai có mưa và rông rải rác, nhiệt độ ở các khu vực đồng loạt giảm.
Vùng thấp trời xe lạnh vào đêm và sáng sớm, vùng núi trời chuyển rét.
Đài khí tượng thủy văn Lào Cai cho biết lúc 7 giờ sáng nay 14 tháng 10.
Ghi nhận được nhiệt độ đồng loạt giảm thấp so với ngày hôm trước.
Cụ thể tại thành phố Lào Cai, nhiệt độ giảm còn 22,4 độ C.
Huyện Bảo Yên 22 độ C, huyện Bắc Hà 17,7 độ C, khu du lịch Sapa rét nhất với 15,6 độ C.
Dự báo ngày và đêm nay 14 tháng 10, không khí lạnh tiếp tục tăng cường xuống Lào Cai.
gây mưa và có nơi có rông.
Nhiệt độ các địa phương tiếp tục giảm thấp hơn, đặc biệt là tại Sapa.
Đêm nay nhiệt độ chuyển mức rét đậm khoảng 13 độ C.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã khuyến cáo người dân, nhất là các huyện miền núi.
Cần đề phòng mưa lớn gây sạt lở đất đá bất ngờ, cảnh giác với lốc xoáy.
Gió giật mạnh, sét đánh khi trời có mưa rông.
Chủ động các biện pháp phòng chống rét cho cây trồng và vật nuôi.